Ngân hàng Phát triển châu Á đã phê duyệt chiến lược đối tác mới để hỗ trợ Việt Nam thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Giai đoạn 2016-2020 thông qua việc thúc đẩy tăng trưởng đồng đều và bền vững với môi trường hơn.
Trong giai đoạn 2011-2015, Ngân hàng Phát triển châu Á đã cho Việt Nam vay 5 tỷ 300 triệu đô la Mỹ.
Viện trợ không hoàn lại và hỗ trợ kỹ thuật 240 triệu đô la Mỹ.
Nguồn vốn này được đầu tư tập trung vào các lĩnh vực giao thông, nước và đô thị, năng lượng, quản lý khu vực công.
Đến nay, Việt Nam từ quốc gia thu nhập thấp năm 2010 đã trở thành quốc gia thu nhập trung bình.
Tiếp tục chiến lược hỗ trợ Việt Nam giai đoạn 2017-2020, Ngân hàng Phát triển châu Á cho rằng.
Để đạt được những thành tựu như hiện nay, đòi hỏi Việt Nam phải có những cải thiện về hiệu quả chi tiêu công.
Và đầu tư nhiều hơn ở khu vực kinh tế tư nhân.
Theo ông Eric, giám đốc quốc gia ADB tại Việt Nam, để giúp chính phủ giải quyết những thách thức này.
Ngân hàng Phát triển châu Á sẽ hỗ trợ những khoản đầu tư nhằm đạt được ba kết quả chủ chốt.
Đó là thúc đẩy tạo việc làm và khả năng cạnh tranh, tăng cường cơ sở hạ tầng và cung cấp dịch vụ đồng đều hơn.
Cải thiện tính bền vững của môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Dự kiến nguồn lực giai đoạn 2016-2020 dành cho Việt Nam sẽ duy trì vốn vay khoảng 1 tỷ đô la Mỹ.
Hỗ trợ kỹ thuật và viện trợ không hoàn lại từ 5 đến 7 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Đồng tài trợ từ các đối tác phát triển và các quỹ khí hậu 1 tỷ 400 triệu đô la Mỹ.